Mặc dù đã được Đảng, Nhà nước, tập thể các giáo sư, bác sĩ tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao, bệnh nặng, đồng chí đã từ trần hồi 2 giờ 52 phút ngày 7 tháng 8 năm 2020, tức ngày 18 tháng 6 năm Canh Tý, tại nhà riêng, hưởng thọ 89 tuổi.
Hơn 70 năm hoạt động cách mạng, đồng chí đã có nhiều đóng góp to lớn đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Đồng chí được Đảng, Nhà nước tặng thưởng huân chương Sao Vàng, huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
Đồng chí mất đi là một tổn thất to lớn đối với Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Để tỏ lòng tưởng nhớ đồng chí Lê Khả Phiêu, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quyết định tổ chức tang lễ đồng chí Lê Khả Phiêu với nghi thức quốc tang.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam. Đồng chí Lê Khả Phiêu sinh ngày 27 tháng 12 năm 1931, quê quán xã Đông Khê, huyện Đông Sơn, tỉnh Thanh Hóa, thường trú tại số nhà 7/36 C1 Lý Nam Đế, phường Cửa Đông, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Tham gia hoạt động cách mạng năm 1947, vào Đảng ngày 19 tháng 6.
Từ năm 1947 đến năm 1949, đồng chí dạy bình dân học vụ ở xã.
Tháng 6 năm 1949, đồng chí được kết nạp vào Đảng Cộng sản Việt Nam, phụ trách công tác tuyên truyền, làm chánh văn phòng tri bộ xã.
Từ tháng 5 năm 1950 đến tháng 8 năm 1954, đồng chí nhập ngũ làm chiến sĩ, rồi đảm nhiệm các chức vụ tiểu đội trưởng, trung đội trưởng, chính trị viên phó đại đội, chính trị viên đại đội, trung đoàn 66, đại đoàn 304.
Từ tháng 9 năm 1954 đến tháng 3 năm 1955, đồng chí học bổ túc quân chính, trung cấp khóa 1.
Từ tháng 3 năm 1955 đến tháng 3 năm 1958, đồng chí lần lượt đảm nhiệm các chức vụ trưởng tiểu ban tổ chức trung đoàn, chính trị viên tiểu đoàn, phó chủ nhiệm, rồi chủ nhiệm chính trị trung đoàn 66, sư đoàn 304.
Tháng 4 năm 1958, đồng chí là học viên trường chính trị Trung Cao.
Từ tháng 6 năm 1961 đến năm 1966, đồng chí lần lượt giữ các chức vụ.
Phó ban cán bộ rồi trưởng ban tổ chức, phòng chính trị sư đoàn 304. Sau đó.
Phó Chính ủy, rồi Chính ủy Trung đoàn 9, Sư đoàn 304, quân khu Hữu Ngạn, Đảng ủy viên sư đoàn. Tháng 7 năm 1967, đồng chí vào chiến trường Trị Thiên chiến đấu, làm chính ủy.
Trung đoàn 9. Tháng 1 năm 1968, đồng chí kiêm Trung đoàn trưởng Trung đoàn 9. Năm 1970, đồng chí làm trưởng phòng tổ chức quân khu Trị Thiên. Từ tháng 10 năm 1971 đến tháng 2 năm 1974, đồng chí làm phó chủ nhiệm chính trị quân khu Trị Thiên.
Tháng 3 năm 1974, đồng chí làm chủ nhiệm chính trị quân khu Trị Thiên, sau là quân đoàn 2, đảng ủy viên quân đoàn.
Tháng 2 năm 1978, đồng chí làm chủ nhiệm chính trị, rồi phó chính ủy, kiêm chủ nhiệm chính trị quân khu 9.
Tháng 8 năm 1980, đồng chí làm phó tư lệnh về chính trị kiêm chủ nhiệm chính trị.
Quân khu 9, được bầu vào thường vụ rồi phó bí thư Đảng ủy quân khu.
Tháng 3 năm 1983, đồng chí giữ chức chủ nhiệm chính trị quân khu 9.
Tháng 4 năm 1984, đồng chí làm chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh 719, đồng chí được thăng quân hàm thiếu tướng.
Năm 1986, đồng chí làm phó tư lệnh về chính trị kiêm chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh 719.
Làm ủy viên rồi phó bí thư Ban cán sự Bộ Tư lệnh 719.
Tháng 6 năm 1988, đồng chí được thăng quân hàm trung tướng.
Tháng 8 năm 1988, đồng chí làm Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phụ trách khối tổ chức, cán bộ, bảo vệ.
Tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ bảy tháng 6 năm 1991, đồng chí được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phân công làm chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Quân sự Trung ương, nay là Quân ủy Trung ương.
Tại Hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ ba khóa 7, đồng chí được bầu vào Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Tháng 6 năm 1992, đồng chí được thăng quân hàm thượng tướng.
Tại hội nghị toàn quốc giữa nhiệm kỳ của Ban Chấp hành Trung ương khóa 7 tháng 1 năm 1994, đồng chí được bầu vào Bộ Chính trị.
Tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 8 tháng 6 năm.

Đồng chí tiếp tục được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Ban Chấp hành Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Được cử tham gia thường vụ Bộ Chính trị, phân công làm thường trực Bộ Chính trị, kiêm trưởng Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Tại hội nghị Ban Chấp hành Trung ương lần thứ tư, khóa 8, tháng 12 năm 1997, đồng chí được bầu làm Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bí thư Đảng ủy Quân sự Trung ương, nay là Quân ủy Trung ương.
Đồng chí là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 7, 8, Bí thư Trung ương Đảng khóa 7, Ủy viên Bộ Chính trị các khóa.
Ủy viên Thường vụ, Thường trực Bộ Chính trị khóa 8, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 8 từ tháng 12 năm 1997 đến tháng 4 năm 2001, đại biểu Quốc hội các khóa 9.
Tháng 10 năm 2006, đồng chí được nghỉ công tác.
Theo chế độ. Do có nhiều công lao và thành tích xuất sắc đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc, đồng chí được Đảng và Nhà nước tặng thưởng huân chương Sao Vàng, huy hiệu 70 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác của Việt Nam và quốc tế.
danh sách ban lễ tang đồng chí lê khả phiêu nguyên tổng bí thư ban chấp hành trung mương đảng cộng sản việt nam
Nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, trưởng ban lễ tang.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Bộ phận Thường trực chuyên trách Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng Ban Đối ngoại Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đồng chí Mai Tiến Dũng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Đồng chí Đào Việt Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước.
Đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký Quốc hội, Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Đồng chí Lê Minh Khái, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ.
Đồng chí Lê Vĩnh Tân, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Đồng chí Trịnh Văn Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Được, Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam.
Đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Thông báo lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tang lễ đồng chí Lê Khả Phiêu được tổ chức theo nghi thức quốc tang.
Linh cữu của đồng chí Lê Khả Phiêu được quàn tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng đồng chí Lê Khả Phiêu được tổ chức tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Bắt đầu từ 8 h ngày 14 tháng 8 năm 2020 đến 12 h ngày 15 tháng 8 năm hai nghìn hai mươi.
Lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu tổ chức vào lúc 12 h.
Ngày 15 tháng 8 năm 2020 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng lúc 14 giờ cùng ngày tại Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Và hội trường 25B đường Quang Trung, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu và lễ an táng.
Đồng chí Lê Khả Phiêu tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Thanh Hóa.
Trong 2 ngày quốc tang 14 tháng 8 và 15 tháng 8 năm 2019.
Các công sở, nơi công cộng treo cờ rủ và ngừng các hoạt động vui chơi giải trí.
Ban lễ tang.
Thưa quý vị, nói về nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng từng nhấn mạnh.
Đồng chí Lê Khả Phiêu là một cán bộ đã từng kinh qua nhiều cương vị công tác.
Nhất là được tôi luyện, trưởng thành trong các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc.
Và làm nghĩa vụ quốc tế cao cả.
Cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dù ở cương vị công tác nào, đồng chí Lê Khả Phiêu cũng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với Tổ quốc và nhân dân, kiên định mục tiêu, lý tưởng của Đảng.
Giữ gìn phẩm chất đạo đức cách mạng của người đảng viên Cộng sản.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện, phân đấu hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Và trong ký ức của những người từng được làm việc, tiếp xúc với nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Ấn tượng sâu sắc về ông là một người lãnh đạo vô cùng gần gũi, sâu sát cơ sở.
Có một sự trùng hợp khi ngày mất của nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Lại tròn 46 năm dịp kỷ niệm chiến thắng quận lỵ Thượng Đức.
Trận đánh đã phá tan cánh cửa thép bảo vệ vòng ngoài Đà Nẵng.
Tạo đà cho chiến dịch giải phóng Đà Nẵng.
Tiến tới tổng tấn công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Trong ký ức của Trung tướng Phạm Xuân Thệ.
Không thể nào quên sự động viên, chỉ đạo sát sao của chủ nhiệm chính trị quân đoàn 2 Lê Khả Phiêu khi ấy.
Đã góp phần quan trọng làm nên chiến thắng này.
Không những động viên về tư tưởng.
Nhưng đồng chí còn ra tận trận địa pháo để kiểm tra.
Rồi xuống tận trận địa của.

Để kiểm tra rồi động viên bộ đội chúng tôi.
Để giành được quyết tâm giành thắng lợi cho nước Đức.
Và nhờ có sự động viên như thế.
Cho nên là từ ngày mùng 6 cho đến ngày mùng 7 tháng 8.
Năm 1974 chúng tôi tiếp tục chiến đấu đợt 3.
Thì đến sáng ngày 8 tháng 8 năm.
Thì chúng tôi đã hoàn toàn giải phóng được quân Thượng Đức.
Giành được thắng lợi.
Cũng từng là chiến sĩ trực tiếp dưới sự lãnh đạo của đồng chí Lê Khả Phiêu.
Hơn 30 năm đã trôi qua.
Đại tá Nguyễn Dĩnh vẫn còn nhớ như in.
Hình ảnh một thủ trưởng gần gũi.
Sắn quần vượt bùn đất, hiểm nguy.
Để xuống trực tiếp động viên từng chiến sĩ.
Quân tình nguyện Việt Nam ở Campuchia.
Cực kỳ nguy hiểm.
Nhưng mà đồng chí không nề hà.
Cùng với lại đồng chí Lê Hai.
Và các đồng chí khác nữa.
Là đi đến tận đơn vị cơ sở.
Đến từng cái chốt, đến từng cái trận địa phòng thủ.
Để động viên chiến sĩ.
Trên cơ sở những cái hoạt động đó.
Những cái tình cảm, những cái hành động đó.
Của đồng chí Lê Khả Phiêu mà cán bộ chúng tôi không thể không làm tốt công việc của mình.
Những câu chuyện đó đã khắc họa thêm chân dung.
Của một cán bộ lãnh đạo trưởng thành từ cơ sở.
Được tôi luyện, trưởng thành qua thực tế.
Người cán bộ ấy.
Luôn gần gũi quần chúng.
Luôn sâu sát cơ sở.
Đồng chí luôn luôn nói là cơ sở có mạnh thì cấp trên mới mạnh được. Chứ nếu mà cấp trên cứ nói mạnh, ra nghị quyết đúng, ra nghị quyết hay, nhưng mà cơ sở nó không mạnh thì cái nghị quyết đó cũng không thực hiện được.
Tại buổi lễ trao tặng huy hiệu.
Năm tuổi Đảng cho mình.
Ngoài sự vinh dự, tự hào.
Đồng chí Lê Khả Phiêu bày tỏ.
Lễ trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng hôm nay.
Như một lời nhắc nhở đối với tôi.
Mặc dù đã nghỉ công tác.
Nhưng sẽ vẫn tiếp tục thực hiện trách nhiệm.
Của người đảng viên cộng sản.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Của dân tộc trong thời kỳ mới.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, sáng nay tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội.
Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã khai mạc phiên họp thứ 47.
Phiên họp diễn ra từ ngày 10 đến 12 tháng 8.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Phiên họp diễn ra trong bối cảnh dịch.
Covid-19 tái bùng phát.
Và có diễn biến phức tạp hơn.
Với kinh nghiệm đã có, cả hệ thống chính trị.
Từ trung ương tới cơ sở, nhất là ở các địa phương.
Với sự chỉ đạo trực tiếp của chính phủ.
Cả hệ thống chính trị tiếp tục đoàn kết.
Đồng lòng với tâm thế bình tĩnh, quyết liệt, khẩn trương.
Và tập trung cao độ để khoanh vùng.
Kiểm soát lây nhiễm, xử lý kịp thời.
Chủ tịch Quốc hội cũng nêu rõ.
Các cơ quan tổ chức cũng phải nỗ lực thích ứng.
Với tình hình hiện nay để có kế hoạch.
Triển khai và hoàn thành tốt những nhiệm vụ.
Những tháng cuối năm trong năm 2020.
Sáng nay tại trụ sở chính phủ.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ trì cuộc họp về nội dung dự thảo.
Nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều.
Của Nghị định số 126, Nghị định số 91.
Và Nghị định số 32.
Liên quan đến cơ chế cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước.
Và doanh nghiệp có vốn nhà nước.
Kết luận cuộc họp.
Đồng chí Trương Hòa Bình chỉ đạo Bộ Tài chính.
Tiếp tục rà soát, sửa đổi, bổ sung, bảo đảm.
Tổng thể toàn diện, tạo cơ sở pháp lý.
Để xử lý, tháo gỡ các vướng mắc.
Về cơ chế, chính sách tài chính.
Của doanh nghiệp nhà nước cổ phần hóa, thoái vốn.
Qua đó hoàn thiện quy định của pháp luật.
Sử dụng vốn nhà nước, cổ phần hóa doanh nghiệp.
Nhà nước, đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa.
Thoái vốn tại các doanh nghiệp nhà nước.
Khẩn trương thực hiện xong trước ngày 15 tháng 8.
Đồng chí Trương Hòa Bình cũng lưu ý.
Các tập đoàn, tổng công ty, doanh nghiệp nhà nước.
Cơ quan đại diện chủ sở hữu.
Phối hợp các địa phương định giá rõ ràng.
Để đưa vào cổ phần hóa.
Hoặc giao trả lại địa phương theo quy định của pháp luật.
Trên tinh thần không để lãng phí.
Tài sản trên đất.
Chiều nay tại Hà Nội.
Bộ Giáo dục Đào tạo đã tổ chức họp báo.
Kết thúc kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2020. Theo đó, 3 ngày thi.
Được đánh giá nghiêm túc, khách quan và an toàn.
Cả nước có hơn 26.000 thí sinh.
Bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nên chưa tham gia thi vào đợt này.
Do công tác tuyên truyền tiến hành tốt.
Nên chỉ có 38 thí sinh bị đình chỉ thi.
Giảm rõ rệt so với năm 2019.
Cả nước có.
Cán bộ coi thi xem xét xử lý.
Do chưa thực hiện đúng quy chế.
Ở các địa phương không bảo đảm đầy đủ.
Giờ làm bài của các thí sinh.
Kỳ thi diễn ra trong bối cảnh dịch COVID-19.
Bùng phát trở lại. Đây là thách thức không nhỏ.
Nhưng Bộ Giáo dục Đào tạo đã phối hợp.
Chặt chẽ với Bộ Y tế để có.
Những phương án cụ thể, chuẩn bị môi trường.
Thi an toàn nhất cho các thí sinh.
Đề thi được nhận định là vừa sức bám chương trình.
Theo chương trình giảm tải.
Vẫn có sự phân hóa để xét tuyển đại học.
Ngày mai 11 tháng 8.
Hơn 100 thí sinh ở huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Sẽ được thi lại vì sơ suất.
Của cán bộ làm thi.
Trước đó, tại điểm thi trường Trung học phổ thông huyện Điện Biên.
Trong thời gian thi tổ hợp khoa học xã hội.
Chuẩn bị bước vào thời gian.
Làm bài thi môn địa lý.
Tại 7 phòng thi thuộc điểm thi trường Trung học phổ thông huyện Điện Biên.
Một số giám thị đã phát đề chậm hơn.
So với thời gian quy định.
Từ 3 phút đến 5 phút.
Ảnh hưởng đến thời gian làm bài của hơn 100 thí sinh.
Tại điểm thi này.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về sự cố này.
Hội đồng thi quốc gia và được Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đồng ý phương án.
Cho hơn 100 thí sinh thuộc 7 phòng thi.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Điện Biên.
Thi lại môn địa lý.
trí vết ngay
Covid 19 thành phố Hà Nội đã họp trực tuyến với các quận huyện để tiếp tục triển khai các biện pháp không để dịch bệnh lây lan.
Hiện số người từ Đà Nẵng về Hà Nội được thống kê là hơn 98.000, trong đó trên 75.000 người về từ ngày 15 tháng 7.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, Hà Nội mới có hơn 7.600 người được xét nghiệm bằng PCR do thiếu mẫu xét nghiệm.
Chỉ đạo cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đề nghị các đơn vị tiếp tục tuyên truyền, vận động người dân đi từ Đà Nẵng về từ ngày 8 tháng 7 phải khai báo y tế.
Người về từ 15 tháng 7 phải được xét nghiệm theo kỹ thuật PCR.
Tất cả trường hợp nghi ngờ trên địa bàn thành phố có biểu hiện sốt, ho, khó thở đều phải lấy mẫu xét nghiệm và tổ chức cách ly ngay.
Ông Nguyễn Đức Trung yêu cầu Sở Y tế và CDC nhận được mẫu từ các đơn vị thì khẩn trương triển khai phân phát cho các quận, huyện.
Phấn đấu đến ngày 20 tháng 8 phải xét nghiệm xong cho tất cả người từ vùng dịch trở về.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội lưu ý, trong trường hợp các quận, huyện phát hiện ca dương tính sau xét nghiệm thì không tổ chức cách ly cả phường hay quận.
Mà Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện phối hợp với Sở Y tế, CDC căn cứ tình hình thực tiễn ban hành quyết định cách ly tập trung, cách ly tại nhà, tổ dân phố, thôn, xóm.
Tối ngày mười tháng 8, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19.
Của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân COVID-19.
Đây là trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 14 kể từ khi đại dịch xảy ra tại Việt Nam.
Bệnh nhân số 436, bệnh nhân nam, 66 tuổi, quê quán Cẩm Lệ, Đà Nẵng, tiền sử suy thận mạn giai đoạn cuối.
Đã ngừng tim nhiều lần tại Bệnh viện Đà Nẵng, chẩn đoán tử vong viêm phổi cấp do COVID-19 trên nền bệnh suy thận mạn giai đoạn cuối. Xin được chuyển sang thông tin khác.
Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch COVID-19, tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 10 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có 1 ca tại Quảng Nam, 4 ca tại Đà Nẵng và 1 ca nhập cảnh tại tp Hồ Chí Minh.
Ca bệnh 842, bệnh nhân nam, 8 tuổi, ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, là cháu ngoại của bệnh nhân 770.
Ca bệnh 843, bệnh nhân nữ, 65 tuổi, ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, là vợ của bệnh nhân 800.
Ca bệnh 844, bệnh nhân nữ, 31 tuổi, ở quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 845, bệnh nhân nữ, 28 tuổi, ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ca bệnh 844 và 845 là nhân viên y tế tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Ca bệnh 846, bệnh nhân nam 17 tuổi ở quận Thanh Khê, thành.
ca bệnh tám trăm bốn mươi bảy bệnh nhân nam bốn mươi bốn tuổi được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh sân bay tân sơn nhất
ca bệnh tám trăm bốn mươi bảy bệnh nhân nam mười bốn tuổi được cách ly tập trung ngay sau khi nhập cảnh sân bay tân sơn nhất